Xu hướng xây dựng xanh đang được trở nên ngày càng phát triển trên thế giới.
Nó không chỉ là trào lưu mà còn là mong muốn của nhân loại trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tại Việt Nam, đặc biệt là ở những thành phố lớn thì xu hướng này được đánh giá là đang ở giai đoạn sơ khai.
Công trình xanh đã bắt đầu vào thị trường xây dựng Việt Nam từ năm 2007.
Và nhận được sự ủng hộ của cả chính phủ và khu vực tư nhân.
Tại Việt Nam, một trong những lý do công trình xanh được quan tâm bởi Việt Nam.
Là một trong những nước nằm trong danh sách đứng đầu.
Về mức độ chịu rủi ro lớn nhất của biến đổi khí hậu trong 30 năm tới.
Dù vậy, tỷ lệ xây dựng những công trình này ở Việt Nam còn thấp.
Mặt khác, thời gian qua, hiện tượng các công trình tự gắn mác xanh.
Nhằm mục đích quảng cáo ngày càng nhiều.
Nhưng lại không có những đóng góp thực chất cho môi trường và xã hội.
Bà Nguyễn Thu Nhàn.
Quản lý chương trình Công trình xanh Việt Nam của Tổ chức Tài chính Quốc tế IFC nhấn mạnh.
Không phải cứ những công trình xây dựng trồng nhiều cây xanh.
Hay sử dụng vật liệu có màu xanh thì sẽ được coi là đủ tiêu chuẩn công trình xanh.
Ví dụ như so với những nước lớn khác.
Tính số lượng tòa nhà đạt chuẩn xanh chỉ khoảng 1% so với Trung Quốc.
Tuy nhiên, khi mà kinh tế đang tăng trưởng nhanh.
Đất nước đang trở nên giàu có hơn.
Thì các nhu cầu của chủ đầu tư cũng như những khách thuê tòa nhà.
về kinh tế đang tăng trưởng nhanh
Quy chuẩn xanh dự đoán trong tương lai sẽ trở nên tăng cao.
Một cái công trình xanh có nghĩa là một cái sự kết hợp hài hòa các cái giải pháp thiết kế.
Thiết kế thụ động cũng như là thiết kế bị động ở trong một cái công trình.
Để mà làm sao để giúp cho công trình tiết kiệm được tối đa tài nguyên sử dụng trong công trình.
Mà chi phí lại bỏ ra là ít nhất.
Tôi nhận thấy rằng là cái nhận thức về của thị trường cũng như cụ thể ở đây là các chủ đầu tư.
Rồi các cái đơn vị tư vấn, đội ngũ tư vấn thiết kế xây dựng.
Là vô cùng quan trọng. Nếu như họ hiểu được cái lợi nhuận hoặc là lợi ích của công trình xanh đem lại.
Không chỉ là thiết thực về những cái chi phí về điện, về nước cho công trình.
Cho người sử dụng cuối cùng mà nó còn đem lại những cái thương hiệu.
Những cái tên tuổi cho chủ đầu tư, đưa lại cho họ những cái vị thế vững chãi ở trên thị trường.
Và tạo ra cái sự khác biệt trên thị trường thì tôi nghĩ đó là cái giá trị quan trọng mà công trình xanh đem lại.
Rõ ràng, tại những thành phố lớn, việc đầu tư xây dựng công trình xanh đem lại nhiều lợi ích.
Cho cả chủ đầu tư và người mua sử dụng dịch vụ căn hộ.
Cần thay đổi nhận thức của các cá nhân và tập thể để việc ứng dụng những nguyên vật liệu tiêu chuẩn xanh đạt được hiệu quả cao.